Để thực hiện tốt công tác đối ngoại, tạo môi trường thuận lợi cho tàu thuyền trong nước và quốc tế ở cửa khẩu cảng biển.
Tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh việc cải cách thủ tục hành chính.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, tổ chức thực hiện có hiệu quả thủ tục biên phòng điện tử cảng biển.
Những cải cách này mang lại hiệu quả lớn và tạo được sự hài lòng cho doanh nghiệp.
Đại lý tàu biển trong và ngoài nước khi đến cảng Dung Quất sản xuất kinh doanh.
Ông Quang Lây là một trong nhiều thuyền trưởng người nước ngoài thường xuyên vận chuyển thiết bị công nghiệp nặng ra vào cảng Dung Quất.
Ông cho biết mỗi khi vào cảng Dung Quất giao nhận hàng hóa cho đối tác, ông rất yên tâm về công tác an ninh.
Đặc biệt, việc giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến con tàu của nhà chức trách Việt Nam và Bộ đội Biên phòng Cảng là rất thông thoáng.
Một tháng có hơn 150 lượt tàu ra vào cảng Dung Quất để vận chuyển, tiếp nhận hàng hóa trong nước và xuất khẩu.
Nếu như trước đây một con tàu làm thủ tục biên phòng phải nộp 36 loại giấy tờ và phải mất hơn 10 giờ chờ đợi mới có kết quả.
Thì đến nay những giấy tờ này đã giảm xuống chỉ còn từ 6 đến 8 loại.
Tất cả đều giao dịch qua hộp thư điện tử. Khách hàng sẽ nhận được kết quả sau 1 tiếng đồng hồ.
Việc này đã nhận được sự hài lòng của rất nhiều đại lý cảng biển.
Giờ doanh nghiệp ngồi đây vừa đang khai rồi khai báo nhân sự xong rồi cũng như là vừa làm khai báo về thủ tục tàu mà.
Không cần phải đến các cơ quan chức năng để làm trực tiếp. Thì cái này thì thuận lợi, có thể chúng ta tận dụng, chúng ta làm được rất nhiều việc.
Đây là thực hiện theo cái chủ trương của Đảng và Nhà nước về công tác cải cách thủ tục hành chính và giám sát việc thực hiện công tác cải cách thủ tục hành chính.
Việc này thì nó rất là thuận lợi, nó giảm tối đa về thời gian và nó hạn chế những cái rắc rối trong quá trình làm thủ tục hồ sơ thủ công.
Những nỗ lực cải cách thủ tục hành chính của đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất đã góp phần kiến tạo môi trường làm việc thân thiện.
Thông thoáng cho khách hàng đến đầu tư, sản xuất kinh doanh tại cảng Dung Quất, đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của tỉnh Quảng Ngãi.